Trong những năm trước đây, tình hình nghiện heroin, ma túy diễn ra rất phức tạp tại huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Tuy nhiên, từ khi được nhà nước triển khai điều trị cai nghiện bằng thuốc methadone.
Nhiều người ở vùng biên giới nơi đây đã cai nghiện thành công và làm lại cuộc đời.
Theo Trung tâm Y tế huyện Phong Thổ, hiện nay trên địa bàn huyện có 8 cơ sở cấp phát thuốc điều trị bằng methadone.
Chủ yếu tập trung tại các địa xã biên giới với khoảng 500 bệnh nhân đang điều trị.
Trong đó cơ sở cấp phát thuốc methadone thuộc đơn nguyên điều trị nội trú Rào San.
Trung tâm Y tế huyện Phong Thổ phụ trách cấp phát thuốc và điều trị cho khoảng 70 bệnh nhân.
Với mỗi bệnh nhân khi đến điều trị tại đây đều được các cán bộ tư vấn và các y bác sĩ tận tình tư vấn và kiểm tra sức khỏe.
Vì thế hầu hết các bệnh nhân nằm trong chương trình điều trị đều chấp hành tốt quy định.
Năm nay rồi, nói chung là có cái methadone này uống thì nói chung là đỡ đi bao nhiêu một phần. Bây giờ nói chung là kiếm được đồng nào cũng dư được đồng đấy.
Từ khi vào đây đã hơn 3 năm đến bây giờ và em cũng đã xây đi nhà và cũng đã mua được xe các thứ, máy các thứ cũng mua đầy đủ.
Việc triển khai điều trị cai nghiện ma túy bằng thuốc methadone cho người nghiện ma túy tại đây đến nay đã đạt nhiều hiệu quả tích cực.
Trong quá trình điều trị methadone, bệnh nhân methadone ở trên các xã biên giới này thì những năm đầu thì tôi lên ấy thì bệnh nhân đến uống thuốc đầy đủ.
Và có những.
Có sự quan tâm của cán bộ y tế đi là.
Có nghĩa là đi thu dung các bệnh nhân đến đây trực tiếp đến đây uống thuốc này.
Và trong quá trình điều trị cho bệnh nhân ấy, thì bệnh nhân cũng đã điều trị đến đây và đến uống thuốc điều trị rất là tốt.
Và có những bệnh nhân phát triển kinh tế rất nhiều.
Và có những bệnh nhân nó cũng mua được xe máy rồi là làm được rất nhiều thứ.
Ví dụ như xây nhà rồi là cưới vợ cho con chứ không còn những tệ nạn xã hội như trước đây là ăn trộm, ăn cắp nữa.
Có thể nói, việc triển khai đồng bộ có hiệu quả chương trình điều trị cai nghiện ma túy bằng methadone không những giúp hạn chế tình trạng lây nhiễm HIV, giúp người nghiện từ bỏ dần ma túy, nâng cao chất lượng cuộc sống, giảm chi phí và gánh nặng cho gia đình, cũng như giảm nguy cơ phạm pháp, mà còn góp phần quan trọng vào việc giữ gìn trật tự an toàn xã hội, thúc đẩy kinh tế xã hội vùng biên giới Lai Châu phát triển bền vững.